Ủy ban Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam khóa 8 đã hiệp thương chọn cử Đoàn Chủ tịch Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam khóa 8 gồm 33 anh chị.
Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam lần thứ 8, nhiệm kỳ 2019-2024 đã thành công tốt đẹp.
Đại hội đã tín nhiệm, hiệp thương, chọn cử ra Ủy ban Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam khóa 8 gồm 137 anh chị.
Trong đó cử ra 33 anh chị tham gia đoàn chủ tịch khóa.
Tại buổi dạ hội, đoàn chủ tịch cũng đã thắp lửa truyền thống.
Thay cho lời hứa của thanh niên Việt Nam hôm nay, nguyện tiếp lửa truyền thống của lớp lớp thế hệ thanh niên đi trước.
Nêu cao khí phách, sứ mệnh ra sức học tập và làm theo lời Bác để lập nên những thành tích xuất sắc trong các lĩnh vực học tập.
Lao động sáng tạo, lập thân lập nghiệp, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.